Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của cơn bão số 4 trong đêm qua và sáng sớm nay.
Trên khu vực các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Sau khi đi vào đất liền Quảng Nam, Quảng Ngãi, bão số 4 đã suy yếu trở thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 4 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông.
Trên đất liền ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm cả Cù Lao Chàm và huyện đảo Lý Sơn.
Trong sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.
Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam sáng nay còn có gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 9.
Ngày và đêm nay 13 tháng 9, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to.
Riêng các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to, phổ biến từ 50 đến 150 mm.
Khu vực Bắc Tây Nguyên sáng nay có mưa to, phổ biến 50 mm.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, 2.
Ngoài ra, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển Bình Thuận, Cà Mau.
Tiếp tục có mưa rông và gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.